Hà Tĩnh đang bắt đầu bước vào thu hoạch lúa hè thu. Cùng chịu tác động của diễn biến thời tiết đang ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung nên việc thu hoạch lúa của bà con nông dân đang gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại bà con nông dân đã tập trung nhân lực ra đồng thu hoạch lúa tránh lũ. Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Do ảnh hưởng của bão số 4, nhiều diện tích lúa hè thu của xã Kỳ Phú đã bị ngập úng và ngã đổ.
Những chân luộng lầy lội có nước khiến cho việc thu hoạch bằng máy cơ giới là không thể.
Người dân phải thu hoạch bằng thủ công với chi phí rất cao, thêm chi phí phải qua nhiều công đoạn nên lúa bị thất thoát nhiều là điều không tránh khỏi. Nếu mà ló đứng mà nó gặt nhanh nữa, khỏe nữa, vừa được lời bính là bên tế nó gặt cái máy ní nó khỏe ní. Chứ như gặt ní là như đứng nhiều cũng là phức tạp lắm, chứ phơi lại thì bắt đầu đến chiều bắt đầu mình cuốn lại rồi mình thuê máy rồi 4-5 ngày mới làm nữa khi mình ra vật rong đi.
Đến thời điểm này, bà con nông dân các địa phương ở Hà Tĩnh đã thu hoạch được 61% diện tích lúa hè thu trong tổng diện tích gần 44.000 hecta.
Các huyện Đức Thọ, Kỳ Anh, Cẩm Xuyên hiện cơ bản đã tiến hành xong diện tích lúa hè thu.
Riêng các huyện Can Lộc, Vũ Quang, Lộc Hà, Hương Khê, thành phố Hà Tĩnh, thị xã Hồng Lĩnh và Nghi Xuân, mỗi đơn vị mới chỉ thu hoạch được từ 20 đến 40% tổng diện tích lúa hè thu.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, thời tiết diễn biến phức tạp, mưa sẽ tiếp tục xuất hiện, có thể ảnh hưởng đến sự biến đổi mức nước các sông.
So với vụ hè thu năm ngoái, vụ hè thu năm 2016 chậm từ 7 đến 10 ngày nên các địa phương trong toàn tỉnh Hà Tĩnh đang tập trung thu hoạch toàn bộ diện tích xong trước ngày 30 tháng 9.